Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Chịu tác động của khối không khí lạnh suy yếu dần.
Với hoạt động của đới gió đông đưa ẩm từ biển thổi vào.
Do vậy ở khu vực này về đêm và sáng sẽ có trạng thái là nhiều mây.
Có mưa nhỏ vài nơi.
Sáng sớm thì có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Làm giảm tầm nhìn xa đáng kể.
Còn trưa chiều thì có nắng với nhiệt độ cao nhất tăng dần từng ngày.
Các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ cũng có sương mù vào đêm và sáng sớm.
Do vậy khi tham gia giao thông vào khung giờ này,
Người dân chú ý giảm tốc độ để đảm bảo an toàn.
Nhiệt độ tiếp tục tăng lên với nhiệt độ trưa chiều mai.
giao động trong khoảng từ 24 đến 27 độ.
Có nơi còn cao hơn, trời chỉ còn rét về đêm và sáng sớm.
Đối với các tỉnh miền Trung, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày mai mưa giảm xuống diện vài nơi.
Chỉ còn sương mù vào sáng sớm, tập trung ở ven biển.
Nhiệt độ vì thế có xu hướng tăng dần.
Trời chỉ còn lạnh về đêm và sáng.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Mưa cũng giảm xuống diện vài nơi từ ngày mai.
Khi các hình thế gây mưa hoạt động yếu.
Trưa chiều có nắng gián đoạn và nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ.
Cao nhất trong 3 ngày tới từ 27 đến 30 độ.
Có nơi còn cao hơn ở Ninh Thuận, Bình Thuận.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Duy trì tình trạng là thời tiết khá khô ráo.
Chỉ xuất hiện mưa rông cục bộ vào chiều tối.
Và tối với lượng không đáng kể.
Còn ban ngày thì trời có nắng.
Với nhiệt độ ban trưa tại khu vực Tây Nguyên.
giao động từ 27 đến 30 độ.
Cục bộ có nơi còn cao hơn.
Còn các tỉnh thành miền Nam.
Đang bước sang những ngày đầu của mùa khô nơi đây.
Nên các hình thế gây mưa không hoạt động.
Trong ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất.
Là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Cảm giác oi bức xuất hiện vào khoảng thời gian trưa chiều.
Lưu ý là về đêm và sáng sớm.
Thì hiện tượng sương mù xuất hiện rải rác.
khiến tầm nhìn giảm thấp